Về công tác phòng chống dịch tại phường La Khê, Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho biết.
Các cơ quan liên quan đang tích cực thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Cố gắng tìm ra nguồn lây của các trường hợp này song song với công tác truy vết khoanh vùng dập dịch.
Việc tìm được nguồn lây sẽ giúp cơ quan chức năng biết được hướng đi của dịch rằng.
Dịch sẽ còn lan ra khu vực nào nữa hay chỉ ở trong hộ gia đình này?
Bên cạnh đó, ông Tuấn cũng đề nghị người dân có biểu hiện ho sốt.
Phải thông báo ngay với cơ quan y tế ở địa phương để được xét nghiệm covid mười chín miễn phí.
Thành phố đã khuyến cáo tuyên truyền rất mạnh về việc có biểu hiện ho sốt phải thông báo ngay với cơ quan y tế.
Nhưng rất nhiều người cứ tự điều trị, sau đó không đỡ thì đi xét nghiệm ở ngoài mà không tự giác khai báo.
Như vậy vừa mất tiền xét nghiệm vừa bị chậm trả kết quả, ông Tuấn phân tích.
Sáng ngày 8 tháng 10, Hà Nội ghi nhận 3 ca mắc COVID-19 tại phường La Khê.
Đây cũng là những F cộng đồng đầu tiên được thành phố phát hiện từ ngày 2 tháng 10 cho đến nay.
Đáng chú ý, hầu hết các trường hợp này đều có triệu chứng sốt nhẹ, mệt mỏi từ nhiều ngày trước đó.
Nhưng tự mua thuốc điều trị tại nhà.
Ngày 7 tháng 10, các bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính sars cov hai.
Theo Trung tâm Y tế quận Hà Đông, kết quả điều tra chùm ca bệnh này có 24 F1 liên quan nằm rải rác ở 6 quận huyện.
Bao gồm Hà Đông, Thanh Xuân.
Hoài Đức, Thanh Oai, Ứng Hòa và Mỹ Đức.
Chính quyền sở tại đã tiến hành vệ sinh môi trường, khử khuẩn toàn bộ bệnh nhân và các khu vực xung quanh.
Phong tỏa tạm thời khu vực liên quan.
Đặc biệt, cơ quan y tế sẽ tổ chức lấy mẫu xét nghiệm PCR khu nhà bệnh nhân với khoảng 250 mẫu. Thưa quý vị và các.
Nhiều ý kiến cho rằng sự xuất hiện của chùm KF cho cộng đồng là do sự nới lỏng giãn cách của thành phố.
Thế nhưng Hà Nội là thủ đô, trung tâm chính trị kinh tế, văn hóa lớn.
và là khu vực kinh tế trọng điểm.
Nếu Hà Nội không mở cửa thì các địa phương khác cũng bị ách tắc.
Vì vậy mở cửa thế nào, lộ trình ra sao, không chỉ tác động đến Hà Nội.
mà còn nhiều địa phương và cả khu vực miền Bắc.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Trả lời cử tri sau kỳ họp Hội đồng Nhân dân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Chia sẻ về những khó khăn của thành phố trong lộ trình nới lỏng từng bước.
Trong đó có kế hoạch mở lại các đường bay nội địa và cho học sinh đi học trở lại.
Theo ông Chu Ngọc Anh, việc mở lại đường bay phải được tính toán cẩn trọng.
Và thành phố chưa có ý định mở lại ngay do lo ngại quá tải cơ sở cách ly.
Người đứng đầu chính quyền Hà Nội chưa đưa ra mốc thời gian cụ thể để mở lại hai hoạt động này.
Giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Phó hiệu trưởng Đại học Kinh tế Quốc dân cho rằng mở cửa thế nào?
Tiếp nhận người dân từ những địa phương khác ra sao là cái khó của chính quyền Hà Nội.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh không thể.
Vì quá cẩn trọng mà thủ đô tự bó buộc mình.
Theo ông Hoàng Văn Cường, với mục tiêu sống chung an toàn với dịch.
Chủ trương của Hà Nội là mở cửa thận trọng, dần dần giúp hoạt động sản xuất.
Kinh doanh được tái lập trong điều kiện an toàn.
Ngoại trừ các loại hình dịch vụ có khả năng lây nhiễm cao như quán bar.
Massage, karaoke. Hầu hết dịch vụ còn lại đã được cho phép trở lại.
Nhìn nhận về lộ trình nới lỏng này, ông Cường cho rằng.
Việc thành phố thận trọng hơn các địa phương khác là điều dễ hiểu.
Hà Nội là trung tâm văn hóa chính trị và là thủ đô nên để dịch bùng phát.
Nguy cơ vô cùng khôn lường.
Chúng ta không mở cửa ồ ạt, bỏ kiểm soát.
Nhưng ở đây, thành phố phải tính toán để vừa kiểm soát nhưng vẫn tạo điều kiện.
Cho các thành phần kinh tế được tái lập.
Và điểm mấu chốt trong đó là phải tạo điều kiện cho giao lưu trở lại, ông Cường nói.
Tuy nhiên, hoạt động đi lại của người dân ở thời điểm này chưa đáp ứng được thực tế.
Ông Cường cho rằng khi doanh nghiệp, cơ quan mở cửa trở lại.
Đòi hỏi phải có nguồn nhân lực để tái sản xuất.
Và nhân lực không thể chỉ ở địa phương mà còn tại tỉnh, thành phố khác.
Nếu Hà Nội tiếp tục hạn chế việc đi lại giao lưu.
Thì khả năng các doanh nghiệp bị đình trệ ảnh hưởng đến hoạt động là rất lớn.
Hà Nội không nên quá thận trọng mà tự bó buộc mình.
Thành phố nên mở cửa cho các đường bay và kèm theo điều kiện đối với hành khách trên máy bay.
Có thể đặt ra yêu cầu như tiêm vaccine, xét nghiệm âm tính.
Thì mới được lên máy bay đến Hà Nội, ông Cường nói.
Còn đối với người chưa tiêm vaccine.
Vị đại biểu Quốc hội đề xuất cơ quan doanh nghiệp tiếp nhận hành khách đó.
Phải có trách nhiệm giám sát giới hạn phạm vi hoạt động, chờ đến khi được tiêm vaccine.
Phân cấp cho đơn vị tiếp nhận người từ các chuyến bay.
Sẽ giúp giảm tải cho các cơ sở cách ly của thành phố.
Giải quyết được điều lãnh đạo Hà Nội lo ngại khi mở các đường bay.
Ông nhấn mạnh thành phố cần tạo điều kiện cho hàng không.
Nhưng bước đầu phải rất thận trọng, giới hạn số chuyến hành khách.
Kèm theo đó, Hà Nội cũng phải tính.
Toán chi tiết điều kiện thu dung cách ly với người về từ vùng dịch.
Cơ chế phân bổ vaccine cho lao động ngoài tỉnh.
Cũng như phân cấp mạnh hơn cho từng địa phương.
Đồng quan điểm, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Việc mở khóa cho các hoạt động phương tiện giao thông.
Dù là hàng không hay xe buýt, taxi.
Đều rất cần được Hà Nội quan tâm trong lúc này.
Là thủ đô, trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa lớn.
Và là khu vực kinh tế trọng điểm.
Không mở cửa thì các địa phương khác cũng bị ách tắc.
Vì vậy, mở cửa thế nào, lộ trình ra sao không chỉ tác động đến Hà Nội.
Mà còn nhiều địa phương và cả khu vực miền Bắc.
Trách nhiệm của Hà Nội là rất lớn, ông Phu nói.
Đóng góp ý kiến về lộ trình mở lại một số đường bay nội địa thời gian tới.
Ông Fu cho rằng thành phố có thể cho phép những chuyến bay.
Từ địa phương không có dịch hoặc nguy cơ thấp tới Hà Nội.
Việc này sẽ hỗ trợ cho người dân, doanh nghiệp cũng như các địa phương.
Và doanh nghiệp hàng không.
Ngành giao thông vận tải cũng cần có quy định cụ thể.
Để đảm bảo an toàn dịch bệnh cho khách bay.
Riêng đối với khách từ tp hcm và một số địa phương có tỷ lệ mắc.
Trong cộng đồng cao cần có quy định về xét nghiệm cách ly hợp lý.
Cả đã tiêm đủ liều vaccine.
Ông Phu nêu ý kiến.
Về việc học sinh đi học trở lại, vị chuyên gia nhấn mạnh.
Đây cũng là vấn đề cấp thiết.
Ông Phu cho rằng cần có quy định phòng dịch đối với giáo viên.
Học sinh và cả người thân khi trường học mở cửa trở lại.
Khi gia đình học sinh có người ho, sốt hoặc có dấu hiệu nghi ngờ.
Mắc covid mười chín thì học sinh phải nghỉ học, thông báo cho nhà trường.
Cũng như cho cơ quan y tế để xử lý.
Từng trường học phải tuân thủ triệt để nguyên tắc hạn chế.
Đến mức thấp nhất tiếp xúc giữa các lớp để nếu một em nhiễm bệnh.
Thì chỉ cần cách ly khoanh vùng lớp đó, lớp khác vẫn học bình thường.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng nên tạm dừng hoạt động tập thể.
Giao lưu giữa các lớp để tránh lây nhiễm chéo.
Ông Phu nói, đối với 3 tháng cuối năm.
Thời điểm hết sức quan trọng với nhiều nhiệm vụ nặng nề đối với Hà Nội.
Ông Hoàng Văn Cường cho rằng thành phố cần chú trọng trước hết.
Là cơ chế để quản lý giám sát.
Cơ chế phải đáp ứng phục vụ tốt cho hoạt động sản xuất.
Kinh doanh của người dân nhưng đồng thời phát huy hiệu quả.
Trong kiềm chế nguy cơ về dịch.
Trước mắt, ông Cường cho rằng thành phố cần sớm nghiên cứu.
Thử nghiệm hệ thống thẻ xanh vaccine, hoàn thiện hoạt động kiểm soát.
Người chưa tiêm vaccine và có kế hoạch tiêm phủ 100% dân số.
Bên cạnh đó, Hà Nội cũng cần giao cho các doanh nghiệp tự chủ.
Việc kiểm soát đảm bảo an toàn cho chính hoạt động sản xuất của công ty.
Thưa quý vị, không chỉ riêng Việt Nam mà rất nhiều quốc gia trên thế giới.
Đều đang phải lên các phương án để sống chung với dịch.
Bởi lẽ dịch Covid-19 vẫn đang âm ỉ trong cộng đồng.
Bản thân mỗi người dân cần phải tự ý thức thực hiện.
Nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó, cần phải sớm ổn định cuộc sống để tái sản xuất.
Phục hồi và phát triển kinh tế.
Hy vọng rằng với sự nỗ lực của người dân cùng sự hỗ trợ linh hoạt kịp thời.
Của các cơ quan tổ chức, dịch bệnh sẽ nhanh chóng bị đẩy lùi.
Cuộc sống của người dân sẽ dần ổn định.
đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.